bộ y tế cho biết bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hai mươi bốn tháng mười là một ba trăm mười bốn
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 805.978 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.899 ca.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 884.177 ca.
Trong đó thì có 803.161 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 16 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Gồm Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng.
Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 425.121 ca, Bình Dương 228.840 ca, Đồng Nai 61.532 ca.
Long An 34.227 ca, Tiền Giang 15.626 ca.